Ủy ban về các vấn đề xã hội đã làm việc với các cơ quan của chính phủ về việc thực hiện nghị quyết số 76 của Quốc hội khóa 13.
Về đẩy mạnh mục tiêu giảm nghèo bền vững đến năm hai nghìn ba mươi.
Nhiều bất cập trong kết quả giảm nghèo bền vững đã được các đại biểu phân tích làm rõ tại buổi làm việc.
Tính đến cuối năm 2019, tỷ lệ hộ nghèo cả nước còn 3,75%, bình quân trong 4 năm giảm 1,53% một năm.
Vượt chỉ tiêu Quốc hội giao giảm tỷ lệ hộ nghèo bình quân cả nước từ 1 đến 1,5% một năm.
Mục tiêu đến hết năm 2020, tỷ lệ hộ nghèo cả nước giảm xuống dưới 3%, kết quả giảm nghèo chưa bền vững.
Tình trạng tái nghèo và phát sinh nghèo còn cao.
Nếu chuẩn nghèo mới được áp dụng trong giai đoạn 2021-2025, dự kiến số hộ thuộc diện nghèo của cả nước sẽ tăng lên gần 2,5 lần hiện nay.
Tỷ lệ hộ nghèo cận nghèo sẽ chiếm 16% dân số.